Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do vẫn chịu ảnh hưởng của vùng thấp nóng phía Tây kết hợp với hiệu ứng phơn.
Nên tại các tỉnh thành Bắc Bộ tiếp tục có nắng nóng gay gắt.
Với mức nhiệt cao nhất ngày giao động là từ 36 đến 39 độ.
Một số nơi trong đó có cả thủ đô Hà Nội do hiệu ứng đô thị.
Nên mức nhiệt có thể cao hơn từ 2 cho đến 3 độ.
Thời gian có mức nhiệt trên 35 độ kéo dài từ 10 giờ cho đến tận 18 giờ.
Trong thời gian này, độ ẩm giảm thấp, chỉ từ 50 cho đến 60.
Khiến nguy cơ xảy ra cháy nổ bị đẩy lên cao.
Ngoài ra, người dân cần chủ động tránh các hoạt động ngoài trời trong thời điểm này.
Đồng thời bổ sung nước và khoáng chất để tránh kiệt sức, sốc nhiệt do mất nước.
Về chiều tối tại Bắc Bộ thì có thể có mưa rào và rông ở diện giải rác.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Không nằm ngoài tác động của áp thấp nóng và gió phơn nên tại khu.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Phú Yên tiếp tục có nắng nóng gay gắt.
Với mức nhiệt cao nhất đạt ngưỡng là từ 36 đến 39 độ.
Một số nơi như là Con Cuông, Quỳnh Lưu ở Nghệ An hay là Hương Khê ở Hà Tĩnh.
Mức nhiệt còn vượt ngưỡng 40 độ và có nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Người dân nơi đây cần chủ động có các biện pháp phòng tránh nắng.
Cũng như là nâng cao cảnh giác với nguy cơ xảy ra cháy nổ, cháy rừng.
Phần còn lại từ Khánh Hòa đến Bình Thuận.
Mức nhiệt thấp hơn khi giao động là từ 33 cho đến 36 độ.
Ban ngày có nắng nhiều, còn về chiều tối tại Trung Bộ.
Thì vẫn có thể xảy ra mưa rào và rông vài nơi.
Trong cơn rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như là tố lốc hay là gió giật mạnh.
Còn tại các tỉnh ở phía Nam, gió Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình.
Vì vậy mà mưa rông vẫn xảy ra diện giải rác vào lúc chiều tối và tối.
Ban ngày thì trời vẫn có nắng, nền nhiệt ít có sự thay đổi.
Nhiệt độ cao nhất trưa chiều phổ biến là từ 31 đến 34 độ tại Tây Nguyên.
Riêng một số nơi như là Ayunpa hay là An Khê ở Gia Lai, Cát Tiên ở Lâm Đồng.
Nhiệt độ có thể cao hơn.
Còn tại khu vực Nam Bộ vẫn duy trì nhiệt độ là từ 32 cho đến 35 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Đến với Biển Đông, quần đảo Hoàng Sa phổ biến là không mưa.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió Tây Nam mạnh cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ là từ 28 đến 34 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió Tây Nam mạnh cấp 3, cấp 4.
Nhiệt độ là từ 26 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Có nơi đặc biệt gai gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió Tây Nam đến Nam mạnh cấp 2, cấp 3.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 28 đến 39 độ.